Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang sẵn sàng chào đón năm mới 2019.
Vâng, và năm nay người dân cùng du khách đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được thưởng thức những buổi biểu diễn nghệ thuật đón chào năm mới.
Tại nhiều khu vực trên địa bàn thành phố.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, sân khấu chương trình lễ hội đếm ngược Countdown 2000.
Đang hoàn tất những công đoạn cuối cùng.
Ban tổ chức đã lắp đặt những tháp đồng hồ trình chiếu thời gian đếm ngược.
Chờ thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Bên cạnh chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật tại 3 điểm là đường hầm sông Sài Gòn.
Tòa nhà Landmark 81 và công viên văn hóa Đầm Sen.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ trình chiếu ánh sáng nghệ thuật và đồ họa 3D.
Lên mặt tiền tòa nhà Ủy ban Nhân dân thành phố vào tối ngày 31 tháng 12.
Và ngày 1 tháng 1 để chào năm mới 2020.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng sẽ cấm tất cả các phương tiện không được lưu thông vào đường Nguyễn Huệ.
Từ 18h30 ngày 31 tháng 12 đến 0h30 ngày 1 tháng 1.